4 tháng đầu năm, tổng kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản đạt hơn 19 tỷ đô la Mỹ, tăng hơn 23% so với cùng kỳ năm trước, xuất siêu hơn 4,7 tỷ đô la Mỹ, tăng hơn 7.
Tính riêng tháng 4, kim ngạch xuất khẩu đạt hơn 5 tỷ đô la Mỹ, tăng 19,7%, trong đó nông sản chính gần 3 tỷ đô la Mỹ, lâm sản gần 1,4 tỷ đô la Mỹ, chăn nuôi hơn 40 triệu đô la Mỹ.
Đầu vào sản xuất 157 triệu đô la Mỹ, riêng thủy sản 730 triệu đô la Mỹ. Hoa Kỳ, Trung Quốc và Nhật Bản vẫn tiếp tục là ba thị trường xuất khẩu nông sản lớn nhất của nước ta.
Mô hình thí điểm đề án 1 triệu hecta lúa chất lượng cao phát thải thấp vùng đồng bằng sông Cửu Long được lựa chọn nằm ở 5 địa bàn có điều kiện khí hậu, thổ nhưỡng khác nhau tại địa phương như Cần Thơ, Kiên Giang, Trà Vinh, Sóc Trăng và Đồng Tháp.
Các mô hình sẽ được triển khai trong 3 vụ: hè thu 2024, đông xuân 2024-2025 và hè thu 2025.
Các địa phương tham gia và Trung ương sẽ cùng chi trả nguồn vốn để thực hiện các mô hình thí điểm này, trong đó Trung ương sẽ chi trả về mặt kỹ thuật mô hình và địa phương chi trả về vật tư và hạ tầng.
Ngoài ra còn có sự tham gia đồng hành hỗ trợ của doanh nghiệp.
Viện Nghiên cứu Lúa gạo Quốc tế cũng cam kết hỗ trợ về kỹ thuật canh tác lúa phát thải thấp, chất lượng cao, cung cấp dịch vụ gieo sạ bằng máy.
Hỗ trợ 50% chi phí giống xác nhận, thiết bị đo mực nước tự động, đo đếm các chi tiêu nông học, đất, tính toán hiệu quả kinh tế.
Thời gian qua, các địa phương ven biển đã nỗ lực chống khai thác hải sản bất hợp pháp, không báo cáo, không theo quy định.
Tuy nhiên, vẫn còn một số tồn tại hạn chế như chưa thể chấm dứt hẳn tình trạng tàu cá bị nước ngoài bắt giữ, công tác quản lý tàu cá hoạt động vùng lộng.
Chưa thực sự hiệu quả.
Tại buổi gặp gỡ giữa lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn với các ngư dân tỉnh Bình Định.
Những khó khăn trong hoạt động đánh bắt hải sản trên ngư trường đã được các ngư dân nêu lên.
Lợi thủy sản của biển Việt Nam chúng ta là nó suy giảm. Hai nữa là cái tình trạng là ghe thuyền đông quá, đánh bắt không theo một cái quy định chung nào hết. Là một trong những địa phương trọng điểm trong lần kiểm tra tới đây của EC.
Bình Định đã có những chuyển biến tích cực trong công tác đấu tranh gỡ thẻ vàng IUU.
Nếu đến tháng 9 năm 2023, Bình Định có hơn 5.360 tàu cá đăng ký các thiết bị giám sát hành trình.
Và 455 tàu cá thường xuyên hoạt động ở các tỉnh phía Nam hàng năm không về địa phương.
Thì hiện nay 100% tàu cá có chiều dài từ 15 mét trở lên của tỉnh tham gia hoạt động khai thác hải sản.
Được trang bị thiết bị giám sát hành trình theo quy định.
Vừa qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Định đã ban hành kế hoạch chuyển đổi một số nghề khai thác hải sản trên địa bàn tỉnh.
Còn tại thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam.
Công tác quản lý nghề cá, vận động chủ tàu, cam kết không xâm phạm vùng biển nước ngoài khi vươn khơi.
Đã được triển khai thực hiện từ nhiều tháng nay.
Và đối với ngư dân, ra khơi đánh bắt hải sản trong vùng biển thuộc chủ quyền là yêu cầu bắt buộc.
Vì đây là khuyến cáo của EC trong việc chống khai thác hải sản bất hợp pháp.
Mà Việt Nam đang nỗ lực thực hiện để gỡ thẻ vàng IUU.
Giờ là nói chung là chuyến đầu mùa, họ thường thường là họ bắt những khu vực mà.
114, 115, 116.
Vùng biển Việt Nam mình chứ không đi qua giới hạn bên của Phi và Malai.
Tuân thủ các khuyến cáo của EC, tỉnh Quảng Nam đã thành lập văn phòng IUU.
Gồm Chi cục Thủy sản, Bộ đội Biên phòng, Trung tâm đăng kiểm tàu và quản lý cảng cá.
Lực lượng này kiểm soát 24 trên 24 giờ, hỗ trợ ngư dân thực hiện theo khuyến cáo của EC.
Cảnh sát biển cũng thường xuyên tuần tra tuyên truyền cho ngư dân.
Về các quy định của Luật Biển, Luật Thủy sản, Nghị định 42 của Chính phủ.

luật pháp quốc tế cho ngư dân đám bác được vùng biển và tránh khai thác
Trong cái việc mà quản lý.
Thì chỗ trung tâm đăng kiểm tàu cá quản lý cảng cá là.
Rất là tập trung là tuyên truyền cho người dân về cái công tác chống khai thác IUU.

rất tập trung tuyên truyền cho ngư dân về công thức chống khai thác iuu

Trước khi xuất cảng, ai nấy đều hối hả chuẩn bị cho chuyến biển dài ngày.
Và một trong những công việc quan trọng trước khi xuất cảng của các chủ tàu cá.
là làm thủ tục khai báo với ban quản lý cảng cá.
Đánh bắt xa bờ thì có nhật ký là theo bản thân tôi nghĩ là.
Đó là cái điều ưu ái và hợp lệ cho bà con.
Nên nắm bắt vững chắc để đi làm mình ghi cho nó rõ ràng minh bạch.
Sau này mình có cái quyền lợi giá thành cái sản lượng của mình.
Thiết bị giám sát hành trình sẽ giúp ban quản lý cảng cá định vị tàu cá, kiểm soát.
Tàu không đánh bắt trong các vùng biển không được phép cần phải luôn bật trong suốt chuyến biển.
Cùng với đó, ngư dân phải luôn ghi chép đầy đủ thông tin trong mỗi chuyến biển.
Vào nhật ký hành trình và nộp lại cho ban quản lý khi trở về bờ.
Quan trọng hơn là chính ý thức của ngư dân không khai thác trái phép vi phạm IUU.
Các doanh nghiệp xuất khẩu thủy sản chỉ thu mua nguyên vật liệu đầu vào từ các tàu cá.
Chứng minh được nguồn gốc đánh bắt an toàn với giá ổn định.
Vấn đề là cái tính minh bạch.
Minh bạch là anh mua nguyên liệu nào, anh phải có cái khai báo nó như thế nào.
Và cho nó rõ ràng.
Rồi anh không được mua những cái nguồn nguyên liệu trong nước hoặc ngoài nước.
Mà nó vi phạm, những cái từ những cái tàu cá vi phạm mà không được mua.
Rồi tới nữa là về tới nhà máy cũng phải thiết lập cái hồ sơ quản lý nhập nguyên liệu sao.
Rồi trong quá trình sản xuất thì như thế nào.
Phải có hồ sơ lưu trữ hết và khi xuất hàng đi phải lưu lại hết.
Bằng những giải pháp quyết liệt, đồng bộ.
Do vậy, trong 5 năm qua, tỉnh Phú Yên là một điểm sáng khi không có tàu cá vi phạm IUU.
Thực tế cho thấy chỉ khi những ngư dân thực sự đồng hành với chính quyền.
Thì mới có thể xử lý dứt điểm tình trạng khai thác trái phép.
Ban Bí thư ban hành chỉ thị số 32 ngày 10 tháng 4 năm 2024.
Về việc tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác chống khai thác thủy sản bất hợp pháp.
Không báo cáo không theo quy định IUU và phát triển bền vững ngành thủy sản.
Trong đó cần chú trọng công tác tuyên truyền, phổ biến pháp luật.
Nâng cao nhận thức của các cấp, tổ chức đảng, chính quyền, cán bộ, đảng viên, doanh nghiệp.
và cộng đồng ngư dân ven biển, hải đảo về phát triển bền vững ngành thủy sản.
Chống khai thác thủy sản bất hợp pháp, không báo cáo và không theo quy định.
Chú trọng bảo tồn, bảo vệ, phát triển nguồn lợi thủy sản, phát triển ngành thủy sản.
Phải gắn với bảo đảm an sinh xã hội, sinh kế bền vững, nâng cao đời sống vật chất.
Tinh thần của ngư dân và người lao động có liên quan, xây dựng thế trận quốc phòng.
An ninh trên biển, góp phần bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Cùng với đó cần phải có chính sách để phát triển bền vững ngành thủy sản.
Góp phần vào sự phát triển kinh tế xã hội nói chung và nâng cao hình ảnh.
Vị thế của đất nước đối với quốc tế. Hãy định vị từ trong tâm thức của mình, IUU chính là một cái cơ hội để chúng ta thay đổi. Chứ nếu mà không có IUU mà chúng ta nhiều khi rồi chúng ta cứ những con tàu lay lắt gần 100.000 con tàu ở ngoài biển thì không thể nào mà chúng ta cái ngành kinh tế biển.
Và không thể nào cái nghề cá chúng ta tiến tới hiện đại và không thể nào thực hiện được cái mục tiêu của nghị quyết 36 của Bộ Chính trị, Việt Nam là quốc gia mạnh về biển, giàu từ biển. Với ngư dân, việc vươn khơi ngoài câu chuyện mưu sinh còn góp phần bảo vệ chủ quyền biển đảo.
Do đó, khai thác hải sản và tuân thủ quy định của luật pháp quốc tế.
Là nhiệm vụ hàng đầu mà các tỉnh ven biển đã và đang quyết tâm thực hiện.